Với dân số gần 13 triệu người, tốc độ gia tăng dân số là 200.000 người một năm.
Dẫn đến áp lực lớn trong quản lý đô thị, đòi hỏi yêu cầu cao hơn về hạ tầng kỹ thuật.
Hạ tầng xã hội, vấn đề nhà ở, đặc biệt là nhóm người có thu nhập thấp.
Thành phố Hồ Chí Minh cần phải làm gì để giải quyết vấn đề này?
Là nội dung của buổi hội thảo quốc tế giải pháp nhà ở đáp ứng gia tăng dân số 1 triệu người.
Sau mỗi 5 năm ở thành phố Hồ Chí Minh, giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2035 được tổ chức vào sáng nay.
Tại hội thảo, đại diện thành phố đã nhận định việc đáp ứng nhu cầu nhà ở cho dân số.
Ngày càng gia tăng là nhiệm vụ quan trọng.
Đồng thời đã đưa phát triển nhà ở vào các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2025 là cơ sở triển khai các chương trình hành động.
Kế hoạch thực hiện trong từng giai đoạn.
Thành phố cũng mong muốn các nhà quản lý, nhà hoạch định chính sách cùng với các chuyên gia.
Nhà khoa học, doanh nghiệp trong và ngoài nước thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm giải quyết.
Căn bản bài toán nhà ở và sự phát triển bền vững của đô thị.
Theo các chuyên gia quốc tế, thành phố cần tập trung vào mô hình nhà ở cộng đồng.
Với cốt lõi là xây dựng, quản lý nhà ở cho người thu nhập thấp và trung bình.
Đồng thời vẫn đảm bảo được sinh kế cho người thu nhập thấp khi định cư tại nơi ở mới.
Điều này sẽ giúp người dân yên tâm sinh sống, bảo đảm an sinh xã hội, phát triển bền vững.